Năm nay thời tiết có nhiều diễn biến phức tạp, tại khu vực miền núi như Sơn La xuất hiện mưa và rét đậm.
Nhiều nơi nhiệt độ xuống rất thấp, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của con người và vật nuôi.
Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp của thời tiết, người dân và các cơ quan chức năng trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Đã chủ động triển khai nhiều biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Chuẩn bị thức ăn, che chắn chuồng trại, giữ ấm cho đàn gia súc là cách mà gia đình bà Cà Thị Pong.
Bản Mé Ban, phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La bảo vệ đàn vật nuôi của gia đình trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Được cán bộ khuyến nông hướng dẫn, gia đình tôi đã chuẩn bị rơm, rồi dùng bạt che kín chuồng nuôi gia súc.
Để gió không lùa vào trong chuồng để bảo đảm sức khỏe cho trâu bò.
Ngoài sự chủ động phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi của người dân.
Thì các cán bộ khuyến nông tại địa phương cũng tăng cường tuyên truyền và trực tiếp hướng dẫn người dân.
Thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho đàn vật nuôi.
Tuyên truyền vận động nông dân không chăn thả khi thời tiết giá rét dưới 12 độ.
Thì không chăn thả và có thể là vận động là nuôi nhốt để đảm bảo cho coi như là đàn gia súc, gia cầm.
Toàn tỉnh Sơn La hiện có gần 447 con trâu bò.
Trên 610 con lợn.
Và hơn 6 triệu 500 nghìn con da cầm.
Do thực hiện tốt công tác tuyên truyền nâng cao ý thức bảo vệ đàn vật nuôi của người dân.
Nên trong những đợt rét đậm rét hại kéo dài vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh chưa ghi nhận thiệt hại nào về đàn vật nuôi.
Để đảm bảo phát triển đàn vật nuôi trong thời gian tới.
Chi cục Chăn nuôi Thú y sẽ tiếp tục tham mưu cho Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đề nghị Ủy ban nhân dân cấp huyện, thành phố.
Tăng cường chỉ đạo các cơ quan chuyên môn của huyện.
Chỉ đạo các huyện, các xã, thị trấn.
Tăng cường công tác chỉ đạo công tác phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi.
Theo dự báo, từ nay đến Tết Nguyên đán sẽ còn xảy ra những đợt rét đậm rét hại.
Vì vậy người dân cần thường xuyên theo dõi tình hình thời tiết.
Và chủ động các biện pháp phòng chống đói rét, bảo đảm an toàn cho đàn vật nuôi.